Với các vụ việc xảy ra, lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc làm rõ đối tượng.
Và khẩn trương hoàn tất hồ sơ đề nghị xử lý nghiêm.
Tuy nhiên, đáng tiếc là tình trạng côn đồ bạo lực trong thanh thiếu niên.
Vẫn còn diễn biến khá phức tạp và khó lường.
Trong nhiều vụ việc, chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ.
Xong các đối tượng đã lập tức dùng hung khí tấn công người khác.
Bất chấp sự nguy hiểm đến tính mạng và sức khỏe.
Do vậy, việc ngăn ngừa sớm chấm dứt thực trạng trên là yêu cầu hết sức cấp thiết.
Góp phần giữ gìn trật tự trị an và bảo vệ cuộc sống yên bình cho nhân dân.
Một ổ nhóm gồm 7 đối tượng hoạt động liên tỉnh có sự câu kết.
Phân công vai trò rõ ràng đã liên tiếp gây ra hơn 100 vụ hack Facebook.
Sau đó chiếm đoạt hơn 10 tỷ đồng của hơn 100 bị hại trên cả nước.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã chủ động xác lập chuyên án.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự, Công an các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Trị.
Điều tra làm rõ và bắt giữ ổ nhóm trên.
Đối tượng cầm đầu ổ nhóm là Phạm Xuân Thái đã lập trình tạo ra các website giả mạo.
Sau đó gửi đường link trang web này đến các tài khoản Facebook của những người Việt.
Đang sinh sống và làm việc tại nước ngoài.
Khi chủ tài khoản đăng nhập bình chọn, đối tượng sẽ có password.
Rồi chiếm quyền sử dụng tài khoản Facebook và thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bên cạnh đó, các đối tượng còn gửi các đường link giả mạo ngân hàng.
Để các nạn nhân truy cập, khai báo thông tin tài khoản ngân hàng.
Số tiền chiếm đoạt được, Thái đã chuyển vào các tài khoản ngân hàng.
Do Lê Viết Quý, Cao Đăng Nhu và Trịnh Minh Vương cung cấp.
Từ đầu năm 2020 đến nay, nhóm đối tượng trên đã sử dụng 14 tài khoản ngân hàng ảo.
Để chiếm đoạt số tiền hơn 10 tỷ đồng của hơn 100 bị hại trên cả nước.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng trên.
Về hành vi sử dụng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản và tiếp tục điều tra mở rộng.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, trong 15 ngày đầu thực hiện tổng kiểm soát.
Phương tiện cơ giới đường bộ, tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Trong đó số người chết giảm hơn 43% so với thời gian liền kề trước.
Cụ thể trong 15 ngày, toàn quốc xảy ra 425 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết 186 người, bị thương 305 người.
So với thời gian liền kề trước, tai nạn giao thông giảm 170 vụ.
giảm một trăm bốn mươi một người
141 người chết, giảm 97 người bị thương.
Được biết từ ngày 15 tháng 5 đến ngày 29 tháng 5.
Cảnh sát giao thông, công an các địa phương đã phát hiện và lập biên bản.
Xử lý 194.386 phương tiện vi phạm, ra quyết định tước quyền sử dụng giấy phép lái xe.
853 trường hợp, tạm giữ 30.279 phương tiện.
Các lỗi vi phạm chủ yếu gồm vi phạm quy định về tốc độ, không đội mũ bảo hiểm.
Không có giấy phép lái xe hoặc đăng ký xe, giấy phép lái xe hoặc đăng ký xe.
Không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Đáng chú ý, sau nửa tháng ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện.
Và xử lý 9.952 lái xe vi phạm nồng độ cồn và 143 lái xe dương tính với ma túy.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Ngần, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Doãn Thượng.
Xã Xuân Lâm, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh về tội tàng trữ, vận chuyển.
Mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Bên cạnh đó, Công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Thị Hòa, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Phao.
Xã Đại Đồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và đối tượng Đỗ Sĩ Nguyên, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Sơn, huyện Mai Châu.
Tỉnh Hòa Bình phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.
Do giải mây rông ở phía Bắc không thể dịch chuyển sâu xuống nước ta.
Nên trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Chỉ có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối ở vùng núi.
Còn ban ngày khu vực có nắng nóng với nền nhiệt ngày đêm giao động là từ 25 đến 37 độ.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ cũng phổ biến là chỉ có mưa vài nơi.
Riêng khu vực Tây Bắc có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Trước đó thì ban ngày khu vực cũng có nắng với nền nhiệt trưa chiều đạt ngưỡng là từ 31 đến 34 độ.
Riêng Hòa Bình và phía Nam Sơn La có nắng nóng khi mức nhiệt còn vượt ngưỡng 34 độ.
Nắng nóng cũng sẽ bao trùm hầu hết khu vực miền Trung trong 3 ngày tới.
Do chưa có hình thế gây mưa ở khu vực này.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mưa nếu có thì cũng chỉ xảy ra cục bộ vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày khu vực có nắng nóng với thời gian nắng kéo dài trong ngày.
Cùng nền nhiệt giao động là từ 25 đến 38 độ.
Một số nơi ở vùng núi phía Tây có thể lên đến là 39 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Cũng phổ biến là có nắng.
Nóng ban ngày với mức nhiệt trưa chiều giao động trong ngưỡng là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Về chiều tối, khu vực ven biển Nha Trang, Bình Thuận có thể có mưa rông cục bộ.
Phần nào giảm cảm giác oi nóng nơi đây.
Đến với vùng cao Tây Nguyên, gió mùa Tây Nam chưa hoạt động mạnh.
Nên tại đây chỉ có mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Tuy là mưa rông phân bố không đồng đều nhưng cũng có thể tiềm ẩn hiện tượng.
Thời tiết cực đoan như là rông lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần đề cao cảnh giác.
Còn ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với nền nhiệt ngày đêm giao động là từ 22 đến 34 độ.
Xa hơn ở phía Nam, tại các tỉnh thành Nam Bộ cũng chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ yếu.
Nên về chiều tối có mưa rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực vẫn duy trì là nắng gián đoạn với nền nhiệt trưa chiều giao động là từ.